Nhân chuyến công tác tại Thừa Thiên Huế, chiều nay, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đến thăm, tặng quà thầy và trò trường phổ thông dân tộc nội trú Thừa Thiên Huế.
Thay mặt Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn biểu dương những kết quả nổi bật của trường phổ thông dân tộc nội trú Thừa Thiên Huế.
Trong quá trình phát triển xây dựng trường học thân thiện, học sinh tích cực.
Môi trường nhà trường đảm bảo sáng, xanh, sạch, đẹp.
Đồng thời mong nhà trường tăng cường nề nếp kỷ cương, dân chủ, xây dựng môi trường giáo dục an toàn.
Lành mạnh, thân thiện, quan tâm phát triển phẩm chất, năng lực.
Chú trọng giáo dục đạo đức, lối sống, kỹ năng sống và ý thức chấp hành pháp luật cho học sinh.
Chú trọng việc học đi đôi với hành, giáo dục nhà trường gắn với giáo dục gia đình và cộng đồng.
Thay mặt Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đã tặng quà cho ban giám hiệu nhà trường và trao 20 phần quà.
Mỗi suất trị giá 2 triệu đồng cho 20 em học sinh nghèo có hoàn cảnh khó khăn, vượt khó tiêu biểu của nhà trường.